Tin quốc tế, Hàn Quốc vào ngày hôm qua xác nhận vệ tinh do thám quân sự đầu tiên của nước này đã được đưa lên quỹ đạo thành công.
Với vệ tinh trinh sát của Seoul được phóng bởi một trong những tên lửa Falcon 9 của SpaceX Hàn Quốc.
Đang tăng cường cuộc chạy đua vào không gian trên bán đảo Triều Tiên sau khi Triều Tiên phóng vệ tinh quân sự đầu tiên lên bầu trời vào tuần trước.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết vệ tinh trinh sát của họ đã đạt quỹ đạo ngay sau khi tên lửa SpaceX gắn mác Korea.
Cất cánh từ căn cứ lực lượng vũ trụ Vandenberg ở bang California, Mỹ lúc 10 giờ 19 phút ngày 30 tháng 11 theo giờ địa phương.
Tức là 18 giờ 19 phút theo giờ quốc tế.
Theo hãng tin Yonhap, được đặt trên quỹ đạo cách trái đất từ 400 km.

Tinh của Hàn Quốc có khả năng phát hiện một vật thể nhỏ tới 30 cm.
Seoul có kế hoạch phóng thêm 4 vệ tinh do thám vào cuối năm 2025 để tăng cường năng lực trinh sát.